Trong những ngày mùa thu tháng 8, cả nước và Hà Nội lại hân hoan chào đón kỷ niệm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 và những huyền thoại về sự kiện trọng đại này vẫn còn vang vọng mãi trong đời sống của mỗi người dân Việt Nam.
Hai năm trôi qua, những di tích ghi nhớ về sự kiện lịch sử quan trọng ấy vẫn mãi là lời nhắc nhở đối với thế hệ sau về cuộc cách mạng vĩ đại thay đổi vận mệnh của cả dân tộc.
Ngôi nhà số 101 Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, trước đây là trụ sở Ủy ban Khởi nghĩa Cách mạng tháng 8.
Tại đây, Thành ủy, Ủy ban Quân sự Cách mạng Hà Nội đã đề ra những chỉ thị, chủ trương đúng đắn, lãnh đạo cuộc khởi nghĩa giành chính quyền ở thủ đô.
Ngôi nhà này đã trở thành một địa chỉ đỏ, khắc ghi ánh sáng rực rỡ của cách mạng tháng 8.
Lịch sử cũng không quên hình ảnh hàng ngàn học sinh, sinh viên, công nông.
Tham gia meeting trước quảng trường Nhà hát lớn ngày 19 tháng 8 được Việt Minh biến thành cuộc biểu dương lực lượng và hoạt động vũ trang cướp chính quyền, mở đầu cuộc khởi nghĩa cách mạng tháng 8 năm 1945 trong cả nước.
Thắng lợi của cuộc cách mạng này dẫn đến việc thành lập nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa năm một nghìn.
Thưa quý vị và các bạn, nơi tôi đang đứng đây là căn nhà số 48 Hàng Ngang.
Nơi đây là nơi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sống và làm việc từ ngày 25 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Đây cũng là nơi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết nên tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Hiện nay căn nhà số 48 Hàng Ngang là nơi vẫn lưu trữ những tư liệu, hình ảnh liên quan đến Cách mạng Tháng 8.
Và quá trình Chủ tịch Hồ Chí Minh viết tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Với nhiều người dân thủ đô, người dân cả nước, đây không chỉ là một địa chỉ đỏ mà còn là nơi đánh thức niềm tự hào về cuộc cách mạng vĩ đại.
Về thời điểm thay đổi vận mệnh của dân tộc, về Chủ tịch Hồ Chí Minh.